Với trước ngày 23 tháng 8. Tuy nhiên, vẫn còn một số ít bộ phận người dân ra ngoài mà không có lý do chính đáng. Trong quá trình thực hiện tăng cường giãn cách xã hội, thành phố đã linh động, kịp thời giải quyết kịp thời những vướng mắc khi kiểm soát các phương tiện và đối tượng lưu thông, vừa đảm bảo hạn chế tối đa lưu thông nhưng vẫn phải đảm bảo phục vụ các nhu cầu thiết yếu của người dân. Về y tế, thành phố Hồ Chí Minh hiện đang có hơn 42.000 bệnh nhân mắc Covid-19 đang được điều trị.
Trong đó có hơn 3 trẻ em dưới 16 tuổi, gần 3 bệnh nhân nặng và đang thở máy.
Hai bệnh nhân can thiệp ECMO.
Thành phố Hồ Chí Minh đang tập trung lấy mẫu xét nghiệm diện rộng từ ngày 23 tháng 8.
Do đó trong 2 tuần qua, số ca F được phát hiện tăng cao, trung bình mỗi ngày có đến hơn 5.300 ca F được phát hiện.
Cũng liên quan đến vấn đề giao thông tại thành phố Hồ Chí Minh, sau 4 ngày triển khai thí điểm.
Đến ngày 7 tháng 9, Công an thành phố đã lắp đặt 100 camera phục vụ quét mã QR.
Di chuyển nội địa ở các chốt trên toàn địa bàn.
Điều này đã tạo điều kiện thuận lợi cho người dân, đồng thời cũng giảm nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh cho lực lượng chức năng.
Chốt kiểm dịch ngã sáu Phù Đổng là một trong hai điểm thử nghiệm camera tự động quét mã QR.
Khai báo y tế di chuyển nội địa.
Xung quanh khu vực này có nhiều cơ quan doanh nghiệp được phép hoạt động.
Lưu lượng phương tiện qua lại hàng ngày khá đông, đặc biệt là các khung giờ cao điểm.
Đối với những người và phương tiện qua lại chốt này thì thứ nhất là an toàn trong công tác phòng chống dịch.
Đảm bảo 5K giữa cán bộ chiến sĩ đối với người dân khi kiểm tra người dân.
Thứ hai là khi họ qua họ quét thì trong vòng chỉ có vài giây thôi là xong.
Thì nó sẽ không có gây ùn tắc giao thông.
Còn riêng cái phần mà xe ô tô á, thì ở đây các chiến sĩ linh động.
Là sử dụng bằng điện thoại đăng nhập vào cái trang sức khỏe dân cư quốc gia.
Và đi tới nơi tài xế để mình dễ quét.
Chứ không có để tài xế xuống xe rồi đi đến cái camera.
Thì sẽ gây ùn tắc giao thông tại chốt.
Nhờ có biển báo và hướng dẫn của cán bộ tại chốt kiểm soát.
Người dân cũng đã nhanh chóng thích nghi với việc quét mã qua camera.
Thay cho điện thoại cá nhân của lực lượng chức năng.
Trước khi mình tới chốt thì mình chuẩn bị sẵn.
Mình quét nó thì không tiếp xúc gần với cán bộ.
Nó cũng nhanh, tiện lợi.
Nó nhanh, quét thì nó nhanh, quét ở nhà đã làm sẵn rồi.
Chỉ đi ngang có camera có là đưa vô mấy anh quét thôi là qua rồi.
Từ hai chốt triển khai thí điểm đến chiều ngày 7 tháng 9.
Công an tp hcm phối hợp cùng Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Để hoàn thiện việc lắp 100 camera tự động quét mã QR tại các chốt kiểm dịch.
Đối với mô hình này thì cục C06 cũng đã phối hợp với cả Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Tổ chức một buổi tập huấn cho tất cả công an các quận huyện.
Để sử dụng triển khai lắp đặt camera tại các điểm chốt.
Đồng thời là sử dụng tập huấn hướng dẫn việc sử dụng camera.
Cho tới các cán bộ.

Có cái kênh để hỗ trợ cho cán bộ chiến sĩ.
Trong quá trình sử dụng camera tại các điểm chốt.
Đảm bảo việc sử dụng cán bộ sử dụng thành thạo và hướng dẫn cho người dân.
Trong quá trình đi qua chốt.
Sau thành phố Hồ Chí Minh, Cục Cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội.
Sẽ tiếp tục tham mưu đề xuất thực hiện mô hình này.
Ở các tỉnh thành có diễn biến dịch Covid-19 phức tạp.
không chỉ duy trì tuần tra xử lý nghiêm cấp
Tuần tra xử lý nghiêm các hành vi vi phạm trên tuyến đường thủy nội địa.
Ngăn ngừa nguy cơ lây nhiễm Covid 19.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường thủy Công an tp Hcm còn dành thời gian.
Cho hoạt động an sinh xã hội, chăm lo đời sống nhân dân.
Từ khi dịch bùng phát, phần lớn cán bộ chiến sĩ của phòng cảnh sát giao thông đường thủy.
Đã được điều động tăng cường tại các chốt kiểm soát dịch trên đường bộ.
Bên cạnh đó, lực lượng cảnh sát giao thông đường thủy cũng tích cực thực hiện công tác an sinh xã hội.
Chăm lo đời sống cho người dân gặp khó khăn do ảnh hưởng của dịch.
Trong ngày 7 tháng 9, hàng ngàn phần quà là nhu yếu phẩm thiết yếu.
Đã được chuyển đến tận tay người dân lao động nghèo tại các xóm trọ trên địa bàn huyện Nhà Bè.
Đoàn phòng cảnh sát đường thủy đã phối hợp với đoàn thị trấn huyện Nhà Bè.
Cùng với các nhà mạnh thường quân vận động quyên góp được 1.000 phần quà.
Trong đó cái thị trấn Nhà Bè thì được 200 phần quà.
Đặc biệt là trao tặng cho những người dân các khu vực xóm trọ có hoàn cảnh khó khăn.
Những cái người lao động thất nghiệp trong thời gian dài chịu ảnh hưởng của dịch bệnh Covid-19.
Bây giờ hiện đang thiếu thốn về lương thực và thuốc men thì.
Có những cái phần quà này thì hy vọng là sẽ phần nào hỗ trợ được các người dân đó vượt qua dịch bệnh.
Các nhà mạnh thường quân rồi mấy anh rồi giúp đỡ thì thôi chứ.
Tiền bạc thì nói chung là nay là nó không có còn nữa, nó hết rồi.
Hôm nay cũng nhận được cái phần quà, nó cảm xúc nó rất mừng và nó rất vui.
Thì được nhờ để mà hỗ trợ chính quyền rồi để hỗ trợ rồi giúp cho ăn được cái gì rất cảm ơn.
Mới đây, đoàn thanh niên phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt công an tp hcm.
Và một số mạnh thường quân tổ chức đến tặng quà cho người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Người thất nghiệp do dịch Covid-19 tại các khu nhà trọ trên địa bàn xã Thới Tam Thôn.
Huyện Hóc Môn và xã Đa Phước, huyện Bình Chánh với 400 phần quà.
Bao gồm 4 tấn gạo và 2,5 tấn rau.
Lực lượng cảnh sát giao thông nói riêng và công an tp hcm nói chung trong giai đoạn cao điểm này.
Luôn hướng đến chia sẻ giúp đỡ bà con gặp khó khăn để người dân yên tâm ai ở đâu ở yên đó.
Vừa rồi là những thông tin được cập nhật trong bản tin sáng phương Nam liên tục chương trình.
Hoàng Trí xin mời quý vị sẽ cùng theo dõi những thông tin thời tiết tại các vùng trên cả nước.
Thưa quý vị, chỉ 2 ngày sau khi ra thông báo về việc thay đổi giấy đi đường.
Vào tối ngày hôm qua, Hà Nội lại thêm một lần nữa điều chỉnh.
Cụ thể, gộp hai mẫu giấy mới và cũ làm một, người dân được đi xuyên vùng và dùng điểm đến và đúng điểm đến.
Trong thông cáo phát đi vào tối qua, Bí thư Thành ủy Hà Nội Đinh Tiến Dũng cho hay.
Việc cấp và kiểm tra giấy đi đường góp phần tích cực thực hiện giãn cách ở vùng 1.
Tuy nhiên, trước ý kiến góp ý, Ban Thường vụ Thành ủy giao Ban cán sự Đảng.
Ubnd tp chỉ đạo tiếp thu nghiêm túc, cầu thị các ý kiến để điều chỉnh phù hợp với thực tiễn.
Đảm bảo hiệu quả phòng chống dịch và an toàn của người dân.
Trước mắt tiếp tục sử dụng giấy đi đường đã cấp và cấp giấy mới kết hợp nhập vào dữ liệu dân cư.
Điều chỉnh đến hiệu quả thực tiễn thì mới nhập hai loại giấy thành một.
Đặc biệt chỉ phạt người ra đường không thuộc các trường hợp theo quy định tại chỉ thị 16.
Tăng cường tuyên truyền nhắc nhở, hướng dẫn người dân tự giác chấp hành.
Người dân được cấp giấy đi đường được phép đi xuyên vùng nhưng phải đúng điểm đến.
Chính quyền phường xã chỉ đạo tổ chức kiểm tra từ ngõ phố kết hợp với lực lượng nhân dân.
Tuần tra kiểm soát của các tổ lưu động, tăng cường hậu kiểm để hạn chế lượng người ra đường.
Các địa phương lập các tổ liên ngành kiểm tra phương án an toàn tại tổ chức doanh nghiệp.
Những sai phạm nếu có cần được công khai để phê bình nhắc nhở, đi kèm với chế tài nghiêm khắc.
Ở những thành phố lớn như Hà Nội, giãn cách xã hội khiến những con đường bỗng chốc trở nên thông thoáng.
Đi lại dễ dàng hơn, không ít người cảm thấy dễ chịu và hài lòng.
Bởi việc di chuyển có phần thư thái hơn, nhẹ nhàng hơn ngày thường.
Với số khác thì họ lại tìm ra những cách di chuyển rất đặc biệt để sao cho vừa phù hợp với sở thích cá nhân.
Lại vừa hợp thời với tình hình giao thông trong những ngày này.
Chúng tôi tạm gọi họ là những người tham gia giao thông thức thời ở thủ đô.
Hà Nội thì vẫn đang trong khoảng thời gian giãn cách xã hội.
Chính vì vậy thì lưu lượng phương tiện trên nhiều tuyến đường có chiều hướng là giảm hơn so với ngày thường.
Tuy nhiên là không phải vì thông thoáng đi lại thuận tiện dễ dàng mà tai nạn giao thông.
Không xảy ra.
Tai nạn giao thông của những ngày này có những lý do không giống so với bình thường.
Không đến từ hạ tầng đường xá hay là do mật độ phương tiện đông.
Mà nó đến từ sự chủ quan của những người điều khiển phương tiện.
Khi mà ý thức của một bộ phận người tham gia giao thông trong những ngày này có chiều hướng đi xuống.
Dù đường Hà Nội những ngày này không quá tấp nập.
Nhưng các tài xế họ vẫn tìm cách để được lao vào nhau như thế này.
Khi mà tất cả mọi người cùng đứng chờ đèn đỏ như cái cách họ vẫn làm trước đây.
Thì cũng có không ít những người khác sẵn sàng bỏ qua.
Một số khác thì dù đã hình thành được phản xạ có điều kiện với màu đỏ.
Thế nhưng chỉ cần một thoáng lưỡng lự.
Những người này vẫn sẵn sàng lao qua nó một cách rất bản năng.
Như thể đường thoáng thì mình cứ đi thôi.
Có những trường hợp thì chấp hành tốt thì người ta vẫn đi với tốc độ là bình thường.
Nhưng mà có những trường hợp thì họ đi là rất là ẩu.
Xanh đèn đỏ vượt và phóng rất là nhanh.
Và qua các ngã tư.
Xanh đèn đỏ thì vượt, nhiều người vượt lắm.
Kiểu là đường một mình, đường của người ta, người ta cứ đi một mình vậy.
Phóng vù vù vù vậy.
Ngày trước thì khi mà đường đông ấy.
Họ có thể bao biện lý do là đường đông và họ vội vàng, họ có thể vượt đèn đỏ này.
Hoặc là họ đi lên vỉa hè.
Nhưng bây giờ khi mà đường đã vắng hơn rất nhiều rồi.
Mà họ vẫn còn vượt đèn đỏ này, họ phóng nhanh vượt ẩu và họ đi ngược chiều.
Thì em cảm thấy là.
Ý thức khá là xuống cấp.
Có một lần thì em cũng đã định vượt đèn đỏ.
Nhưng mà đã suýt bị một chiếc xe ô tô ở phía bên đường đâm.
Thế nên là từ lúc đấy thì em cũng cảm thấy là hơi sợ.
Thế nên là em đã không còn vượt đèn đỏ.
Hà Nội thì không phải là lần đầu tiên giãn cách.
Thế nhưng các chốt kiểm dịch thì chính xác là lần đầu tiên xuất hiện ở Hà Nội.
Và điều kiện bắt buộc này.
Thì ngay lập tức hình thành một phản xạ rất bắt kịp xu thế.
Tuy nhiên, không mấy đẹp mắt cho lắm của người tham gia giao thông.
Trẻ em là hình ảnh phản chiếu của phụ huynh.
Mong rằng em bé này không xem được những hình ảnh mà chúng tôi đang chiếu.
Và mong rằng chị sẽ cẩn thận, tinh tế hơn trong việc giáo dục con cái.

Tránh chốt bên phải thì sẽ đi ngược chiều bên trái.
Chia làn thì họ vẫn đi ngược chiều.
Em nghĩ là do chủ quan.
Chủ quan và ý thức đi xuống do chủ quan khiến cho cái việc là họ.
Em nghĩ là nếu như để tình trạng đấy kéo dài.
Thì sẽ gây ra cái việc là họ trở thành một cái thói quen.
Thói quen đi đường của họ.
Thì thành ra là những cái mà nền tảng ý thức mà trước đây.
Từ trước đến giờ an ninh trật tự giao thông xây dựng.
Thì sẽ bị hoàn toàn là đánh mất.
Nếu như trường hợp này còn kéo dài.
Nó rất nguy hiểm, nguy hiểm đến cả tính mạng của con người nữa.
Còn các chuyên gia thì lại cho rằng.
Không nên chỉ nhìn nhận ở khía cạnh người dân.
Mà còn phải quan tâm đến công tác tổ chức giao thông.
Công tác này cũng cần phải có những điều chỉnh.
Sao cho bắt kịp xu thế chung của xã hội.
Hiện nay chúng ta cũng.
Cần phải có những cái điều chỉnh trong tổ chức giao thông.
Để người dân người ta dễ chấp hành.
Bây giờ chẳng hạn như mà bây giờ cái.
Ví dụ người ta để cái thời lượng đèn xanh đèn đỏ.
Nó không hợp lý.
Bây giờ đường thoáng thế này.
Thì cái thời gian chờ đèn đỏ nó chỉ độ 20 giây.
Giây thôi thì người ta dễ chờ hơn.
Chứ bây giờ chúng ta vẫn đưa cái khung.
Coi như là cái phân pha thời gian.
Giống như cái lúc mà đông người.
Là tự nhiên đến coi như là đến.
Bắt đầu chờ đèn đỏ nó phải chờ 30-40 giây.
Giây người ta cảm thấy ức chế.
Thì người ta dễ vi phạm.
Chứ chúng ta cứ bắt người dân người ta chờ 3 40 giây.
Người ta cảm thấy ức chế.
Thì người ta sẽ vượt đèn đỏ.
Và cái đấy là tôi nghĩ rằng là.
Cũng không nên đổ hết cái lỗi cho cái người tham gia.
Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội vừa chấp thuận.
Đề xuất của Sở Giao thông Vận tải.
Liên quan đến tổ chức hoạt động vận tải.
Đảm bảo các yêu cầu tại chỉ thị số 20.
Và các phương án phân vùng.
Phòng chống dịch bệnh.
Thành phố tiếp tục dừng các hoạt động vận tải.
Hành khách đường bộ bằng xe ô tô, xe mô tô.
Cùng đó dừng tất cả hoạt động.
Bến khách ngang sông, đường thủy nội địa.
Trừ trường hợp phục vụ công tác phòng chống dịch.
Công vụ, ngoại giao, vận chuyển công nhân, chuyên gia.
Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cho biết.
Sẽ giả soát, tổng hợp danh sách.
Đăng ký đủ điều kiện hoạt động.
Gửi công an thành phố để được cấp giấy đi đường.
Và mã xác nhận hoặc thẻ nhận diện.
Đối với các phương tiện, người lái xe.
Và người điều hành được sử dụng.
Để vận chuyển công dân đi lại, đi cách ly.
Phương tiện dự phòng ứng phó với cấp độ dịch bệnh.
Và phương tiện của các doanh nghiệp vận tải.
Bến xe được phép hoạt động.
Hoặc tăng cường phục vụ công tác phòng chống dịch.
Liên quan đến đề xuất của Cục Hàng không Việt Nam.
Về việc điều chỉnh áp giá sàn vé bay nội địa.
Phía Bộ Giao thông Vận tải đã ra thông báo.
Trong đó đưa ra quan điểm phải xem xét.
Đánh giá kỹ lưỡng những quy định pháp luật.
Liên quan cũng như là.
Tác động đến thị trường và người dân.
Hiện nay Cục Hàng không đã có báo cáo.
Và đề xuất phương án về Bộ Giao thông Vận tải.
Tuy nhiên, đây là một vấn đề có tính tác động rất lớn.
Nên quan điểm của Bộ là hết sức cẩn trọng.
Khách quan, tính toán khoa học.
Đặc biệt phải xem xét đánh giá kỹ lưỡng.
Những quy định pháp luật liên quan.
Những tác động đến thị trường và người dân.
Cũng như quyền lợi của nhà nước.
Và quyền lợi hợp pháp của doanh nghiệp hàng không.
Bên cạnh đó, Bộ Giao thông Vận tải cho rằng.
Cần đánh giá kỹ lưỡng tác động, ảnh hưởng.
Của dịch bệnh covid 19 đối với toàn ngành hàng không.
Trong giai đoạn vừa qua và giai đoạn tiếp theo.
Chính vì vậy, bộ này đang chỉ đạo.
Các cơ quan tham mưu, nghiên cứu.
Và đưa ra nhiều kịch bản, phương án khác nhau.
Trong đó có đánh giá tác động cụ thể.
Tổ chức làm việc xin ý kiến của các bộ ngành.
Liên quan, các chuyên gia và người dân.
Để xem xét quyết định.
Thưa quý vị và các bạn.
Cùng với cả nước.
Những ngày qua, lực lượng công an nhân dân.
Đã có nhiều nỗ lực, xứng đáng là lá chắn.
Phòng chống dịch thanh bảo kiếm.
Bảo đảm an ninh trật tự, an toàn xã hội.
Chia sẻ với lực lượng tuyến đầu.
Và người dân có hoàn cảnh khó khăn.
Nhiều hoạt động thiết thực ý nghĩa đã được.
Cán bộ chiến sĩ công an cả nước triển khai.
Và một trong số đó là chương trình.
Vận động người dân hỗ trợ nông sản, đổi trang thiết bị y tế.
Của công an huyện Cư Mơ Ga, tỉnh Đắk Lắk.
Những ngày qua, Đại úy Nguyễn Hữu Quốc.
Cùng các đồng đội đã xuống tận vườn.
Để giúp các hộ dân thu hoạch nông sản.
Điều đáng nói, toàn bộ số nông sản này.
Sẽ được đóng gói và chuyển đến.
Những nhà hảo tâm để đổi lấy vật tư y tế.
Tặng lại hỗ trợ cho các lực lượng.
Tham gia tuyến đầu phòng chống dịch.
Trên địa bàn huyện.
Xuất phát từ cái tình hình dịch bệnh.
Covid-19 trên địa bàn huyện.
Trong thời gian qua thì diễn biến hết sức là phức tạp.
Số ca là tăng lên hàng ngày.
Bên cạnh đó thì trang thiết bị y tế.
Cho lực lượng trực tiếp làm công tác.
Phòng chống dịch chứ còn hạn chế.
Xuất phát từ điều đó thì cán bộ chiến sĩ.
Công an huyện Chư Mờ Ga đã kết nối.
Với lại một số mạnh thường quân.
Thực hiện cái chương trình đổi nông sản.
Ở địa phương vận chuyển đến thành phố Hồ Chí Minh.
Để đổi lấy vật tư y tế.
Hỗ trợ cho các cán bộ chiến sĩ.
Lực lượng trực tiếp làm công tác.
Phòng chống dịch.
trước tình hình dịch covid mười chín
Diễn biến phức tạp tại một số nơi.
Thiếu vật dụng bảo hộ và vật tư y tế.
Thấu hiểu được những khó khăn đó.
Thời gian qua, công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã vận động các tổ chức doanh nghiệp.
Nhà hảo tâm triển khai chương trình.
Vận động người dân hỗ trợ nông sản.
Đổi trang thiết bị y tế.
Để triển khai hoạt động ý nghĩa này.
Hàng chục đoàn viên thanh niên công an huyện Cư Mờ Ga.
Đã tích cực không kể ngày đêm.
Đi đến từng hộ dân tại các thôn buôn.
Để tuyên truyền vận động người dân.
Hưởng ứng tham gia. Đồng thời.
Chủ động bố trí thời gian để thu hoạch nông sản.
Phân loại đóng gói đảm bảo nhanh chóng.
Không để nông sản bị hư hỏng.
Không gây phiền hà cho người dân.
Trong đợt này thì.
Đại dịch Covid thì đang diễn biến.
Rất là phức tạp cũng như trên cả nước.
Cũng như là trên địa bàn mình thì.
Cái hoạt động này là tuy là nhỏ thôi.
Bọn mình cũng mong rằng là nó sẽ mang được ý nghĩa.
Đổi được những cái phần quà cũng như là trang thiết bị.
Để mà hỗ trợ cho cái.
Hoạt động chống dịch Covid ở trên địa bàn.
Sau lời kêu gọi của công an huyện Cư Mờ Ga.
Nhiều hộ dân trên địa bàn huyện.
Đã sẵn sàng ủng hộ.
Cho chương trình với mong muốn.
Đóng góp một phần nhỏ vào công tác phòng chống dịch.
Ở huyện nhà, ông Lê Hữu Thái.
Trú tại xã Yatun đã quyết định.
Tặng hẳn vườn su su 2 hectare.
Cho lực lượng công an huyện.
Để đổi lấy trang thiết bị y tế.
Ngoài ra ông Thái còn tặng nhiều rau củ quả.
cho lực lượng phòng chống dịch covid mười chín
Trên địa bàn huyện.
Nghĩ là thôi thì mình cũng vì mọi người.
Mình cũng chung tay với cộng đồng.
Thì tôi cũng muốn ủng hộ.
Cho các khu cách ly.
Cũng như những nhà thiếu cái nguồn thực phẩm.
Như là rau củ quả đấy.
Thì tôi cũng muốn giúp đỡ một ít.
Để bớt đi một cái phần coi như.
Cho bà con.
Trong cái mùa dịch.
Trong những ngày đầu triển khai.
Chương trình vận động người dân hỗ trợ nông sản.
Đổi trang thiết bị y tế đã huy động được.
Tổng số vật tư y tế và nhu yếu phẩm.
Trị giá trên 90 triệu đồng.
Số trang thiết bị vật tư y tế.
Và nhu yếu phẩm trên đã được công an huyện.
Cư Mờ Ga trao tặng cho các khu cách ly.
Trung tâm y tế trên địa bàn huyện.
Hy vọng rằng hoạt động ý nghĩa này.
Sẽ tiếp tục nhận được sự quan tâm.
Ủng hộ, chia sẻ nhiều hơn nữa.
Của người dân có tấm lòng thiện nguyện.
Qua đó góp phần chung tay phòng chống dịch.
Bệnh hiệu quả trong thời gian tới.
Và những hình ảnh đẹp vừa rồi đã kết thúc.
Chương trình An ninh ngày mới sáng ngày hôm nay.
cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi
xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại